Sáng nay 27 tháng 9, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Bộ Giáo dục và Đào tạo phát động chương trình vận động toàn dân đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Với chủ đề Giữ chọn ước mơ.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và hơn 4 em học sinh tiểu học tại tp hcm.
Phát biểu tại đây, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia mong muốn học sinh cả nước tích cực học tập.
Tìm hiểu để nắm vững và tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Kêu gọi các bậc ông bà cha mẹ cùng tất cả mọi người cùng cam kết thực hiện đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Phó Thủ tướng cũng mong muốn thông điệp đội mũ cho con, chọn tình cha mẹ sẽ được lan tỏa đến từng gia đình.
Nhà trường và mỗi học sinh cả nước phấn đấu đạt 80% học sinh đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Bằng mô tô, xe máy, xe đạp điện vào cuối năm 2020.
Cuộc vận động đội mũ cho trẻ em khi tham gia giao thông còn mang ý nghĩa là sự cam kết đồng hành của chính phủ.
Và các cơ quan tổ chức doanh nghiệp trong việc nỗ lực đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Góp phần mang đến tương lai tốt đẹp hơn cho các em nhỏ trên cả nước.